Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có chuyến thăm làm việc với tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương những thành tích mà Bà Rịa Vũng Tàu đã đạt được.
Phó Chủ tịch nước lưu ý, Bà Rịa Vũng Tàu là địa phương có nhiều thế mạnh, nhất là về du lịch, nhưng phát triển chưa tương xứng, chưa có nhiều nhà đầu tư có đẳng cấp đầu tư vào địa phương.
Phó Chủ tịch nước cũng đề nghị tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cần tiếp tục tập trung nguồn lực để các xã còn lại trên địa bàn hoàn thành các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Đẩy mạnh công tác cải cách hành chính, giảm phiền hà cho người dân và doanh nghiệp, chú trọng hơn nữa đến công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Cũng nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước đã trao huân chương lao động hạng nhất, nhì, ba cho một số đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.